Sĩ miệt mài với các hoạt động bảo tồn và phát huy những giá trị.
Của các loại hình nghệ thuật Khmer, mà tiêu biểu nhất hiện nay là nghệ sĩ, nhạc sĩ Sơn Lương, nhạc sĩ Sơn Ngọc Hoàng và nghệ sĩ Lâm Vĩnh Phương.
Nghệ sĩ ưu tú, nhạc sĩ Sơn Lương từng làm nhạc công guitar bass và mandolin tại đoàn nghệ thuật Khmer.
Năm 1978, ông được học lớp sáng tác hệ cao đẳng sư phạm Nhạc viện Thành phố Hồ Chí Minh và làm chuyên gia giảng dạy âm nhạc tại Trường Nghệ thuật Trung ương Campuchia.
Rồi trở về Đoàn Nghệ thuật Khmer Sóc Trăng và hiện nay là Phó Chủ tịch Thường trực Hội Văn học Nghệ thuật tỉnh Sóc Trăng.
Nghệ sĩ ưu tú Sơn Lương dù trải qua cuộc sống xen cư với người Kinh, người Hoa.

Tài hoa sáng tác những tác phẩm văn hóa của người Khmer Nam Bộ vẫn giữ vững được đặc điểm, tính cách văn hóa riêng của mình.
Luôn có sự gắn kết hài hòa với sắc thái văn hóa của các tộc người anh em cùng sinh sống trong vùng.
Tạo nên những nét đẹp trong văn hóa truyền thống, sự phong phú thống nhất trong đa dạng của nền văn hóa Việt Nam, tiên tiến, đậm đà bản sắc dân tộc.
Chính từ đặc điểm bài hát, lời ca đều mang tính cách văn hóa ấy.
Đã tạo nên giá trị bản sắc văn hóa.
Bền vững của người Khmer, đó là tính báo hiếu.
Là một chuẩn mực sống, một giá trị sống của cộng đồng mà tất cả mọi người đều ý thức được một cách tự giác.
Tính nhân văn trong truyền thống văn hóa của người Khmer luôn được thể hiện sâu sắc qua sinh hoạt, phong tục tập quán, tín ngưỡng và lễ hội.
Tính cộng đồng thể hiện qua sự thấu hiểu, tinh thần đoàn kết, gắn bó trong đời sống hàng ngày.
Và trong lễ hội, giữa các thành viên trong tộc người và cả với các tộc người anh em là vô cùng quan trọng.
Tạo nên sự cố kết cho tính cộng đồng của tộc người Khmer.
Cái hoạt động, cái vốn sống về mặt cái tinh thần là mình gắn bó quê hương thì nó cái điều kiện thực tiễn, cái nghệ thuật nó sẽ góp cho vốn sống của mình.
Nó phản ánh nó gần gũi hơn.
Không đi ra đâu xa mà ở xa thì mình chỉ mình biết cái gốc gác, cái truyền thống nó như thế này thôi.
Nhưng mà cái gốc để phát triển, để gần gũi tình cảm, tâm tư tình cảm của công chúng người Khmer là phải từ đây mà ra.
Chính vì vậy mà Bộ Văn hóa lúc bây giờ là quyết định phê duyệt cái đoàn nghệ thuật Khmer Sóc Trăng thành một cái đoàn ca múa nhạc truyền thống dân tộc của địa phương, nhưng mà trung ương sẽ quản lý trực tiếp theo chỉ đạo theo hướng đó.
Và ngay cả tác phẩm sáng tác của tôi luôn luôn tôi bám sát cái cấp của mình.
Nhưng mà phát triển là trên cái nền tảng cuộc sống thực tại, thực tiễn của mình.
Và ngay từ đầu phải nói rằng tôi cũng có một cái tình cảm.
Tôi sáng tác.
Bác rất là nhiều bài.
Bác Hồ lúc đó chưa có phong trào học chỉ thị 05.
Ví dụ năm 1985 tôi đi dự thi, tôi sáng tác cái bài là Phun Sóc Nhớ Bác.
Phản ánh về người Khmer nhớ đến Bác.
Và cảm ơn Đảng, Nhà nước.
Thì tác phẩm này được huy chương vàng toàn quốc.
Và bản thân tôi cũng được huy chương vàng luôn.
Lúc đó tôi phối giữa nhạc cụ dân tộc Khmer và nhạc cụ hiện đại.
Phối thành một cái tác phẩm hoàn chỉnh.
Và được chọn đi biểu diễn tại hội trường Ba Đình phục vụ lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Còn đối với nhạc sĩ Sơn Ngọc Hoàng.
Ông sớm bộc lộ năng khiếu văn nghệ của mình.
Và là thành viên sáng nhất của đội văn nghệ trường Trung học phổ thông Hoàng Diệu, tỉnh Sóc Trăng.
Niềm say mê âm nhạc luôn cháy bỏng trong anh.
Nên năm 1979, vừa tốt nghiệp xong lớp 12.
Sơn Ngọc Hoàng gia nhập đoàn nghệ thuật Khmer Sóc Trăng.
Chính từ đây đã chắp đôi cánh ước mơ cho anh vươn tới tầm cao của nghệ thuật.
Vừa đảm nhiệm tốt.
Vai trò quản lý, vừa sáng tác bằng cả niềm say mê.
Nhiều bài hát của anh rất gần gũi với công chúng đồng bằng sông Cửu Long.
Các tác phẩm Ánh sao đêm Đoan Ta, Lời ru quê hương, Tình em cô gái chùa dơi, Trường ca sông Trăng.
Các tác phẩm của ông đã từng đoạt giải cao trong các cuộc thi.
Và đưa danh tiếng của nhạc sĩ Sơn Ngọc Hoàng bay xa khắp vùng sông nước miền Tây.
Không chỉ sáng tác các ca khúc, dàn dựng chương trình.
Anh còn viết nhiều tác phẩm thể loại.
Nhạc như Khát vọng, Varitan Piano, Ký ức Angkor Wat, Symphony 4 chương.
Ký ức dòng sông, tứ tấu đàn dây bốn chương, được hội đồng đánh giá loại ưu khi anh bảo vệ luận án tiến sĩ.

những ký nhạc như khát vọng veritan piano ký ức uncle watt symphony bốn chương được hội đồng đánh giá loại ưu khi anh bảo vệ luận án tiến sĩ
Cũng như là bảo tồn cái vốn di sản văn hóa phi vật thể của cái dân tộc Khmer Nam Bộ nói chung.
Thì điều đó là tôi mong rằng là cần phải đòi hỏi là chúng ta phải tập trung nhiều công sức hơn.
Mà đặc biệt là phải có một kế hoạch định hướng để đào tạo lực lượng trẻ.
Đào tạo một cái thế hệ kế thừa để họ tiếp tục phát huy cái tài năng trí tuệ cũng như là cái kiến thức mà được đào tạo cho nhà trường chúng ta.
Để nhằm tiếp bước những người cha anh đi trước.
Luận án tốt nghiệp cử nhân nghệ thuật chuyên ngành múa tại thành phố Hồ Chí Minh của nghệ sĩ Lâm Vĩnh Phương mang tên Huyền thoại Keno.
Kết quả xuất sắc từ luận án.
Tốt nghiệp của nghệ sĩ Lâm Vĩnh Phương không gây bất ngờ cho các giảng viên trường múa Thành phố Hồ Chí Minh.
Bởi nhiều người đã biết anh từ thời mới thi đậu vào đoàn nghệ thuật tỉnh Hậu Giang năm một nghìn chín trăm.
Và đã liên tục tham dự các lớp đào tạo nghệ sĩ múa ngắn hạn đến khi lấy được bằng cử nhân.
Đề tài này đã được anh phát triển và bảo vệ thành công luận văn thạc sĩ.
Trong suốt hơn 30 năm qua, tôi chưa bao giờ cảm thấy bản thân đã đạt được thành tựu để tự cho phép mình nghỉ ngơi.
Người nghệ sĩ múa phải nỗ lực ở tất cả các giai đoạn.
Sự khổ luyện kiên trì đã đem lại cho nghệ sĩ Lâm Vĩnh Phương rất nhiều huy chương cấp toàn quốc.
Khu vực đồng bằng sông Cửu Long và tỉnh Sóc Trăng.
Anh được mời đảm nhận vị trí Phó đoàn nghệ thuật tỉnh Hậu Giang năm một nghìn chín.
Rồi trưởng đoàn nghệ thuật Khmer tỉnh Sóc Trăng năm hai nghìn.
Hiện nay, nghệ sĩ Lâm Vĩnh Phương là phó giám đốc Đài Phát thanh Truyền hình Sóc Trăng.
Phó Chủ tịch Hội Văn học Nghệ thuật tỉnh.
Viên Ban chấp hành Hội nghệ sĩ múa Việt Nam.
Phụ trách tổ chức các hoạt động đào tạo giao lưu giữa các nghệ sĩ trong hội ở khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Những cái công trình mà tôi làm ra nó mang cái giá trị lâu dài.
Khi mình sáng tạo ra một cái giá trị mà để lại cho cái thế hệ sau này.
Thì đây là một cái niềm động viên.
Mà mình rất là tâm đắc.
Và những cái tác phẩm của mình mà khi đạt giải cao thì đó là những cái mốc son cái cuộc đời mình.
Đó là những cái xương, cái mồ hôi nước mắt của mình đã đổ ra rất là nhiều.
Để mà nó có được những cái thành quả như thế.
Và đặc biệt những cái mốc son của tôi nữa.
Sau khi mà đi tham gia các cái liên quan ở.

Thì lại mang những cái giải thưởng về cho tổ quốc, cho đất nước.
Thì đó là những cái niềm vinh hạnh, cái niềm vinh hạnh.
Và đặc biệt là tôi được Chủ tịch nước phong danh hiệu nghệ sĩ ưu tú.
Thì tôi luôn là cái trách nhiệm của tôi đối với văn hóa nghệ thuật của đồng bào dân tộc Khmer Nam Bộ này.
Tôi phải luôn luôn có trách nhiệm và luôn luôn phải cùng với anh em để bảo tồn.
Để phát huy nó làm sao cho cái nền văn hóa nghệ thuật này nó càng ngày càng phát triển tốt.
Có thể nói những điển hình không chỉ là một người quản lý giỏi.
Mà còn là một nghệ sĩ lao động không mỏi mệt với tâm nguyện.
Muốn góp sức mình giữ gìn và phát huy bản sắc văn hóa nghệ thuật đặc trưng văn hóa Khmer.
Của tỉnh nhà nói riêng, Nam Bộ nói chung.
Bên cạnh sự tích cực tham gia giảng dạy âm nhạc.
Nhạc sĩ còn tham gia lĩnh vực nghiên cứu, lý luận, phê bình.
Và đã có nhiều bài viết tham luận trong các cuộc hội nghị.
Hội thảo khoa học trong và ngoài tỉnh.
Ngoài ra, các nhạc sĩ, nghệ sĩ còn tham gia sáng tác, dàn dựng.
Hòa âm phối khí các chương trình, tham dự hội diễn, giới thiệu tác giả tác phẩm.
Bên cạnh những tác phẩm thuần túy về văn hóa Khmer.
Những sáng tác của họ còn ca ngợi Tổ quốc, ca ngợi Đảng, Bác Hồ.
Quê hương đất nước, tình yêu đôi lứa, đồng thời phong cách sáng tác.
Dựa trên nền tảng khai thác chất liệu âm nhạc dân gian, dân tộc Khmer.
Được các nhạc sĩ, nghệ sĩ khai thác nhuần nhuyễn đưa vào tác phẩm mới.
Đã đạt những giá trị nghệ thuật được công chúng và giới chuyên môn thừa nhận.
Cụ thể, nhiều tác phẩm của họ đã đạt nhiều giải thưởng tại các cuộc thi.
Hội thi, liên hoan trong, ngoài tỉnh, khu vực và toàn quốc.
Ngành văn hóa thể thao du lịch nói chung.
Cũng như Hội Văn học Nghệ thuật tỉnh Sóc Trăng nói riêng.
Rất là trân quý những cái văn nghệ sĩ qua các cái thế hệ.
Đã có nhiều cái đóng góp cho cái nền văn học nghệ thuật của tỉnh nhà.
Trong nhiều văn nghệ sĩ tài hoa đó thì có nghệ sĩ ưu tú, nhạc sĩ Xuân Lương.
Nghệ sĩ ưu tú Lâm Vĩnh Phương và tiến sĩ nhạc sĩ Sơn Ngọc Hoàng.
Những đồng chí này là có nhiều cái đóng góp tích cực.
Không những cho nền văn học nghệ thuật của tỉnh.
Mà trực tiếp cho cái việc phát triển văn hóa xã hội của tỉnh nhà.
Nhất là trên lĩnh vực văn hóa thể thao du lịch.
Trong thời gian qua thì chúng tôi sử dụng rất nhiều tác phẩm của các đồng chí.
Để phục vụ cho công chúng.
Và phải nói là những cái tác phẩm nghệ thuật của các đồng chí đó đã được đi vào lòng dân.
Và những cống hiến của các đồng chí có thể nói là sẽ được ghi nhận.
Như là một cái sự đóng góp tích cực để phát triển cái nền văn học của tỉnh nhà.
Nghĩa là cái quá trình vừa tham gia quản lý nhà nước.
Vừa phấn đấu nỗ lực sáng tác nghệ thuật.
Các đồng chí làm việc lao động rất là miệt mài.
Có thể nói các đồng chí là rất là xứng đáng là những tấm gương sáng.
Cho thế hệ trẻ Sóc Trăng noi theo.
Trong quá trình xây dựng khối đại đoàn kết dân tộc.
Đảng và nhà nước ta đã chú trọng thực hiện tốt chính sách dân tộc.
Đặc biệt là văn hóa nghệ thuật của các dân tộc.
Tại Nam Bộ, các địa phương trong khu vực đã vận dụng.
Ban hành nhiều chủ trương, giải pháp thiết thực của địa phương.
Đối với các lĩnh vực kinh tế, văn hóa, xã hội.
Nhằm triển khai thực hiện chủ trương chính sách của Đảng và Nhà nước.
Một cách đồng bộ và có hiệu quả, mà điển hình nhất là đối với đồng bào Khmer.
Có thể nói những đóng góp đáng quý của các nghệ sĩ, nhạc sĩ nói trên.
Là minh chứng cho hiệu quả hoạt động về văn hóa văn nghệ.
Của đồng bào Khmer Nam Bộ nói chung và tỉnh Sóc Trăng nói riêng.

của đồng bào khmer nam bộ nói chung và tỉnh sóc trăng nói riêng